Đầu tiên Tú muốn hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Thị Ngọc ạ.
Phó giáo sư có thể cho khán giả biết được rằng là một cái nhìn toàn cảnh về bệnh gan nói chung.
Và các loại bệnh gan ở Việt Nam hiện nay ra sao?
Và gan thì nó có chức năng như thế nào trong cơ thể ạ?
Xin chào quý vị khán giả, xin chào MC anh.
Chúng ta biết rằng là gan là một cái bộ phận rất là quan trọng trong cơ thể con người.
Tình hình bệnh gan trên thế giới nói chung và ở Việt Nam nói riêng.
Thì nó cũng ngày càng có những cái thay đổi.
Cái thứ nhất là tôi muốn nói qua về tình hình gan trên thế giới.
Chúng ta biết rằng là trên các bệnh gan nói chung ấy thì có rất là nhiều loại.
Gan do viêm gan virus, viêm gan nhiễm độc, viêm gan tự miễn, rồi viêm gan do nhiễm trùng.
Đấy là những các cái loại viêm gan.
Thì chúng ta biết là trước hết là đối với các loại virus viêm gan.
Thì quan trọng nhất là viêm gan virus B và C.
Chúng ta biết rằng là trước kia thì tỷ lệ nhiễm viêm gan virus B ở trên thế giới.
Khoảng 400 triệu người mang virus gan B mãn tính.
Tuy nhiên hiện nay thì theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì cái tỷ lệ đó nó hơi giảm xuống.
Bởi vì là chúng ta đã có cái phương pháp tiêm phòng viêm gan cho trẻ em.
Cho nên là hiện nay theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì tỷ lệ nhiễm viêm gan virus B.
Còn khoảng 275 triệu đến 280 triệu người mang trên thế giới.
Mang virus gan B mãn tính.
Trong đó thì tập trung chủ yếu là các nước châu Phi và các nước châu Á.
Còn thứ hai là cái virus viêm gan mà nó rất cần quan tâm là virus gan C.
Thì chúng ta biết rằng.
Cho đến bây giờ thì viêm gan C thì chưa có cái có vaccine để phòng bệnh.
Cho nên là cái tỷ lệ nhiễm viêm gan C trên thế giới vẫn còn cao.
Và người ta ước tính khoảng 160, 170 triệu người trên thế giới nhiễm virus gan C.
Và tỷ lệ cao nhất vẫn là các nước châu Phi và trong đấy cả nước châu Á.
Thì cái sự lây truyền của hai virus viêm gan đó thì nó tương đối giống nhau.
Cũng gần giống HIV.
Như là lây truyền từ mẹ sang con, lây truyền đường máu và tình dục.
Đấy là như thế.
Còn đối với ngoài ra cái viêm gan virus B, C ra.
Thì chúng ta biết rằng là các loại viêm gan khác.
Ví dụ là gan E, viêm gan A thì nó hầu như ít chuyển sang mãn tính.
Và cái tỷ lệ tự là diễn biến tự khỏi.
Còn ngoài ra là còn có viêm gan virus nhiễm độc, viêm gan tự miễn và viêm gan nhiễm trùng.
Đấy là trên thế giới.
Và quay lại ở Việt Nam thì chúng ta biết rằng là Việt Nam là cái nước châu Á.
Thì tỷ lệ nhiễm viêm gan virus B gần như là chiếm một tỷ lệ rất là cao.
Người ta ước tính rằng là người Việt Nam chúng ta nhiễm viêm gan B khoảng từ 10 đến 12 và thậm chí có những báo.
Là 25% dân số nhiễm viêm gan B, tỷ lệ rất cao.
Thời gian gần đây thì do chúng ta tiêm phòng tốt thì tỷ lệ nó có hơi giảm xuống.
Nhưng mà nó cũng chưa phải là nhiều.
Và đặc biệt nữa, ở Việt Nam của chúng ta nhiễm viêm gan B là chủ yếu là lây truyền từ mẹ sang con.
Cho nên chúng ta phải cần chú ý.
Ngoài ra viêm gan C chúng ta thì chủ yếu là gặp ở những đối tượng.
Thứ nhất là tiêm chích ma túy.
Thứ hai là người truyền máu.
Và thứ ba là những người chạy thận nhân tạo chu kỳ đấy.
Tức là dài ngày đấy.
Thì tỷ lệ nhiễm rất là cao.
Có thể là như tiêm chích ma túy có thể nhiễm lại đến 60 70%. Đấy.
hoặc là những người chạy thận thì khoảng là mười mười năm
Hoặc là những người truyền máu hoặc sản phẩm của máu cũng rất là cao.
Thì ngoài cái viêm gan virus B, C ra thì chúng ta thấy rằng là hiện nay.
Viêm gan do rối loạn chuyển hóa.
Trong đó là do gan nhiễm mỡ hoặc là do rượu bia thì nó chiếm được tỷ lệ cũng khá là cao.
Và ngoài ra một số các nguyên nhân tổn thương gan khác mà chúng ta cũng cần chú ý là.
Viêm gan do tự miễn.
Tức là trong cơ thể nó sản sinh ra.
Những cái chất để làm cho cái tổn thương tế bào gan.
Tức là chúng ta gọi là viêm gan tự miễn.
Hoặc là những viêm gan do nhiễm trùng.
Ví dụ như viêm gan sau sốt rét.
Hoặc là một số cái viêm gan do sán lá gan.
Thì nói chung là tình trạng viêm gan có rất là nhiều.
Cái bối cảnh thì ngày chúng ta biết rằng.
Cái tỷ lệ.
Chúng ta biết rằng trước kia ở Việt Nam của chúng ta.
Cái tỷ lệ mà cái ung thư gan ấy.
Thì nó chỉ được chiếm vị thứ hai, thứ ba thôi.
Tuy nhiên trong năm nay thì.
Bộ Y tế đã thấy rằng là tỷ lệ.
Bệnh nhân ung thư gan của Việt Nam.
Chúng ta chiếm cái tử vong thì chiếm cái tỷ lệ.
Còn trên cả ung thư phổi và một số các nguyên nhân ung thư khác.
Cho nên là cái vấn đề.
Viêm gan virus hoặc là các cái viêm gan.
Nói chung thì chúng ta phải cần.
Chú ý và chúng ta biết cách đề phòng.
Và điều trị ngay khi mà gan nó chưa.
Chuyển đến xơ gan và đặc biệt là ung thư gan.
Vâng ạ, vậy thì gan nó có chức năng.
Chính như thế nào trong cơ thể của?
Chúng ta biết là người ta được ví như là.
Gan như một cái nhà máy hóa chất.
Đấy, tức là nó có rất là nhiều chức năng.
Chức năng là đầu tiên là người ta hay nói đến là.
Chức năng thải độc. Thải độc.
Tất cả những các cái chất.
Khi chúng ta ăn vào cơ thể.
Thì bao giờ nó cũng chuyển hóa qua đường đi qua đường tiêu hóa.
Và chuyển hóa tại gan thành những cái chất.
Không độc và người ta đào thải ra ngoài.
Cái thứ hai nữa là.
Cái chức năng của tổng hợp các cái chất.
Ví dụ như là albumin và một số chất khác nữa.
Và ngoài ra còn có những chức năng.
Giúp cho cái quá trình đông máu.
Cho nó tốt.
Đấy, nói chung là gan có rất là nhiều.
Cái chức năng của chúng ta cũng đấy.
Thưa quý vị, như vậy là qua những.
Chia sẻ đầu tiên.
Từ phía Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Thị Ngọc.
Thì chúng ta cũng có thể thấy được rằng là.
Cái tỷ lệ những cái người mà.
Mắc các bệnh lý về gan.
Khá là cao.
Nhất là ở Việt Nam nữa.
Và những cái người mà bị tăng men gan ấy.
Cái tăng men gan cũng ngày có một cái chiều hướng.
Gọi là đi lên.
Và chúng ta cũng có thể hiểu được rằng là.
Gan cũng có khá là nhiều chức năng.
Và một cái chức năng quen thuộc nhất chúng ta hay gọi.
Đó là thải độc.
Mọi người cứ bảo gọi là uống cái này uống cái kia.
Để cho thải độc gan.

đúng không ạ
Đúng không ạ?